Theo thông tin cung cấp thì một số đối tượng tham gia vụ tấn công nói trên được xác định cư trú tại huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Công an huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk vừa phát văn bản kêu gọi các đối tượng có liên quan trong vụ tấn công vào trụ sở xã Ea Cơ Tu và xã Ea Tiêu, huyện Cư Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk ra đầu thú để hưởng khoan hồng.
Văn bản kêu gọi các đối tượng ra đầu thú nêu rõ.
Thực hiện chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước, Công an huyện Krông Búk kêu gọi những ai đã tham gia gây ra hành vi vi phạm pháp luật trong vụ tấn công vào trụ sở xã Ea Cơ Tu và xã Ea Tiêu, huyện Chư Quynh hãy sớm ra trình diện đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Các gia đình có con em người thân vi phạm pháp luật hãy tích cực vận động, động viên họ ra đầu thú và thành khẩn khai báo để hưởng chính sách khoan hồng.